Thưa quý vị, nước ta có rất nhiều nông dân không được đào tạo bài bản.
Nhưng đã tự mầy mò nghiên cứu chế tạo được nhiều loại máy giúp cải thiện hiệu quả hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Những sáng kiến của họ đã và đang nhận được sự hỗ trợ tích cực từ các cơ quan, ban ngành.
Đặc biệt là hội nông dân tại các địa phương trong việc phát huy hiệu quả sức sáng tạo.
Bằng những hỗ trợ cụ thể, nhiều nông dân đã vươn lên làm giàu.
Có nhiều đóng góp thiết thực cho hoạt động phát triển kinh tế, xã hội địa phương.
Nhân kỷ niệm ngày thành lập Hội Nông dân Việt Nam 14 tháng 10.
Chương trình hôm nay sẽ dành phần lớn thời lượng để giới thiệu đến quý vị.
Một số gương mặt nhà nông dân sáng tạo tiêu biểu có nhiều sáng tạo hữu ích.

Đấy. Thì lại phải đôi lúc phải đi vay mượn bạn bè, nói khéo, vay mượn bạn bè. Đôi lúc mình đi vay mình không nói là tôi vay để tôi làm, tôi chế máy.
Lúc đó mình nói vay chế máy chắc bạn bè bảo là mọi người đã không ủng hộ rồi.
Lại làm như vậy chắc người ta không cho vay đâu.
Lại phải tính là tôi vay tiền để tôi làm việc khác.
Chứ không nói là tôi vay để tôi đang nghiên cứu cái này, nghiên cứu kia.
Khó khăn không làm nản lòng chàng trai trẻ Tạ Đình Huy.
Trên con đường chinh phục đam mê và khát khao của mình.
Thành công ban đầu ấy là động lực để anh tiếp tục sáng tạo ra sản phẩm mới.
Tích hợp nhiều công dụng trong một máy như cày, bừa, phay đất, tạo hàng, gieo hạt.
Thời gian đầu, việc chế tạo không hề đơn giản.
Phải tháo ra, lắp lại rất nhiều lần.
Nhưng khi thử nghiệm vẫn chưa được như ý.
Không nản, anh tìm tòi, điều chỉnh từng chi tiết.
Và cuối cùng đã thành công.
3 năm sau khi có sản phẩm đầu tay đó.
Anh đã cho ra đời chiếc máy đa năng đầu tiên.
Chạy trơn tru trên đồng ruộng.
Lúc ấy máy rất được việc.
khi vừa làm đất, phun thuốc sâu và cả bơm nước.
Qua quá trình học hỏi, tích lũy kinh nghiệm.
Đến nay, anh đã nâng cấp máy với 15 chức năng trong một.
Gồm cày, bừa, phay đất, làm cỏ vườn, tạo luống, gieo hạt, đảo phân, đào hố trồng cây, phun thuốc sâu, bơm nước.
Với bằng ấy công dụng, một chiếc máy.
Có thể thay thế hàng chục lao động thông thường.
Lúc đầu tiên mình làm ấy thì chỉ bà con nông dân lân cận biết tới thôi.
Bà con nông dân lân cận biết tới rồi khi người ta sử dụng.
Thì người nọ lại truyền tai người kia.
Thì là thành một khu vực.
Thành đầu tiên là xã.
Xong đến lân cận xã.
Xong đến huyện.
Người ta cứ truyền tai nhau.
Người ta sử dụng những chiếc máy, cỗ máy thô sơ của mình trước đây.
Thì lúc đó thì mình cũng.
Chỉ nghĩ đến nó làm tốt.
Chứ không nghĩ đến cái hình thức.
Sau khi đã tham gia nhiều cuộc thi.
Rồi là tham gia nhiều chương trình.
Thì được bà con nông dân đông đảo biết tới.
Thì lúc đó mình.
Thực sự cái sản phẩm mình đưa ra.
Mình lại phải nghĩ đến cái chuyện.
Về thẩm mỹ.
Không những làm tốt mà còn chuyện thẩm mỹ.
Đấy, cho nên là.
Chiếc máy của mình nó được hoàn thiện.
Cứ hoàn thiện dần.
Hoàn thiện dần.
Khi phổ biến đến bà con nông dân.
Thì cái điều hoàn thiện nó càng quan trọng.
Nó cần quan trọng.
Nó rất quan trọng.
Mức độ mình phải hoàn thiện mức độ tối đa.
Từ về cái công năng.
Từ về cái sự linh hoạt.
Và về cái thẩm mỹ, độ thẩm mỹ.
Ngoài chiếc máy đa chức năng 15 trong một.
Anh Huy còn nghiên cứu và chế tạo ra.
Một số loại máy khác như máy chăm sóc ngô.
Làm cỏ rau, trồng hoa ly.
Xe rùa máy chuyên chở vật liệu xây dựng.
Đáp ứng nhu cầu sử dụng đa dạng.
Của bà con nông dân.
Đến bây giờ bà con nông dân.
Biết đến mình là sản phẩm máy đa năng.
Thì cái máy đa năng của mình.
Cũng xuất phát từ cái ý tưởng của mình thôi.
Bởi vì mình muốn tận dụng.
Tất cả những.
Bởi vì mình muốn.
Mình hiểu được cái.
Cái khó nhọc của bà con nông dân.
Biết là bà con nông dân.
Cũng rất muốn hay áp dụng.
Cái cơ giới hóa vào nông nghiệp.
Nhưng mà cũng không hẳn là vậy đâu.
Bởi vì đôi lúc mình muốn nhưng mà mình lại.
Điều kiện mình không cho phép được.
Đấy là bà con, đấy là tâm lý bà con nông dân.
Thì mình phải nghĩ mọi cách làm sao.
Để đưa cho cái sản phẩm nó.
Tiện ích nhất và nó đa dạng nhất.
Và cái điều quan trọng.
Là phải hợp với túi tiền bà con nông dân nhất.
Những sáng chế của Tạ Đình Huy có tính ứng dụng cao.
Giá thành phải chăng đã giúp nông dân.
Tiếp cận với tiến bộ kỹ thuật nhanh hơn.
Thành quả đáng tự hào của anh Tạ Đình Huy.
Là điển hình cho thế hệ trẻ.
Trong tạo lập sự nghiệp bằng ý chí.
Nghị lực và đam mê.
Từ thực tiễn cuộc sống.
Những người nông dân mộc mạc.
Chất phác như anh Tạ Đình Huy nói riêng.
Và nhiều nông dân khác trên cả nước nói chung.
Đã có những sáng tạo thiết thực.
Phục vụ cho nhu cầu của cuộc sống.
Không chỉ làm lợi cho bản thân, gia đình.
Mà còn được xã hội đánh giá cao.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Xin mời quý vị cùng tiếp tục đến với những nghiên cứu sáng tạo.
Của anh nông dân Phạm Văn Hát.
Ở Tứ Kỳ, Hải Dương.
Đây là chiếc máy gieo hạt tự động.
Do anh nông dân Phạm Văn Hát nghiên cứu và chế tạo.
Máy có khả năng gieo các loại hạt rau.
Có thể di chuyển trên mọi địa hình.
Mỗi lần gieo khoảng 40 hạt trên luống.
Khoảng cách 3 đến 4 cm.
Và chỉ vài phút là xong.
Theo tính toán của tác giả.
Máy gieo một lạng hạt giống khoảng 10.000 hạt.
Như su hào, bắp lơ, bắp cải.
Chỉ trong vòng 25 phút.
So với việc gieo bằng tay.
Năng suất được tăng lên 80 lần.
Khoảng cách hạt đồng đều, đảm bảo theo tiêu chuẩn.
Do đó không mất công nhổ, tỉa cây thừa.
Dễ chăm sóc và thu hoạch hơn.
Còn đây là chiếc máy phun thuốc trừ sâu bán tự động.
Có độ sải cánh 20 m.
Với cấu tạo máy khá đơn giản.
Với những nguyên liệu có sẵn và dễ làm.
Như một bộ khung thép hình chữ nhật.
Đầu ô tô cũ, hai bánh xe cỡ lớn.
Máy nổ 10 ngựa, hộp số, côn, phanh.
Bình chứa 500 lít.
và giàn phun 20 mét.
Máy có thể di chuyển trên mọi địa hình.
Thay thế cho 50 lao động thủ công.
Và khá phù hợp với cánh đồng mẫu lớn.
Trong vòng 1 giờ đồng hồ.
Chiếc máy này có thể phun cho 3 hectare ruộng.
Ngoài hai chiếc máy trên.
Anh Hát còn là tác giả của rất nhiều loại máy móc khác.
Phục vụ cho nông nghiệp.
Được bà con trong và ngoài nước tín nhiệm sử dụng.
Có được kết quả trên.
Là cả chuỗi những tháng ngày lao động không mệt mỏi.
Thậm chí có những lúc tưởng chừng muốn buông bỏ.
Của anh nông dân Phạm Văn Hát.
Trong 2 năm tôi sáng chế ra cái sản phẩm.
Gọi là cái robot đặt hạt.
Thực sự là nói đến vậy.
Gia đình nào cũng vậy thôi.
Quân nợ thì vẫn còn mấy tỷ.
Thế mà công việc người ta đến đặt.
Đồ mới làm.
Có tiền ngay thì không làm.
Thế mà cứ mãi đi ham mê sáng chế.
Thế thực sự là đôi khi thì.
Vợ con cũng có khăn khò.
Thế nhưng thực sự là vì cái lòng đam mê.
Và cái sự yêu nghề thì tôi cũng không bỏ được.
Nhưng cũng nhiều khi cũng đã phải là buông tay rồi.
Nhưng nhiều khi mình nằm nghĩ lại.
Cái công sức mà mình bỏ ra.
Nhưng mà cái đầu tiên này.
Mà mình sáng chế không thành.
Thì những cái sau mình không bao giờ có nghị lực nữa.
Mà mình không có những cái bước tiếp theo để mình phán.
Cho nên lại nghiến răng quyết định lại.
Tiếp tục lại lôi ra lại sáng chế bằng được.
Nói chung là nó vượt qua rồi.
Thế nhưng thực sự là.
Nhiều khi tôi nghĩ lại cũng.
Cũng vẫn là còn hoang mang.
Hoang mang về cái là.
Có những khi là nói thật tôi mượn bạn bè anh em.
Có những khi tới gần 20 cái sổ đỏ.
Vì nếu trong góc độ nông thôn.
Mà tầm hơn 3 tỷ.
Giá 3 tỷ rưỡi, gần 3 tỷ 7.
Thì nó thật là.
Nếu mà trong góc độ nông thôn mà làm ăn bằng cái sức lực.
Thì nó cũng cả một vấn đề.
Nhiều khi có những khi tôi.
Hai vợ chồng ngồi nằm nghỉ với nhau.
Nhưng đã tâm sự này.
Không cẩn thận còn phải nhờ đến đời con mới trang trải được.
Thế nhưng thôi thì thực sự nhờ cái ý chí.
Và cái nghị lực.
Và cũng là cái đường đi nước bước của mình nó cũng phù hợp.
Thế cho nên là cũng may là.
Tôi quay về tôi mở lại xưởng.
Và trong phạm vi có 3 năm.
Là tôi giả được hết cái số hơn 3 tỷ đấy.
Thế và giờ thì được sắm.
Mua được cái xưởng này.
Và sắm đất cát rồi.
Nói chung đổ đoàn thêm.
Thì nói chung là đến bây giờ nó cũng bớt qua những cái bước ngoặt đây rồi.
Thông tin về người nông dân Phạm Văn Hát.
Có nhiều sản phẩm, sáng chế thiết thực.
Được người dân trong và ngoài nước biết đến.
Chính điều này cũng tạo điều kiện chắp cánh.
Cho ước mơ và đam mê của anh nông dân.
Đầy nhiệt huyết này.
Có một tập đoàn máy nông nghiệp bên Mỹ.
Mời tôi sang đây chỉ có ăn và ngồi sáng chế.
Một tháng người ta giả tôi 7.000 đô một tháng.
Mà chi phí đi lại họ lo.
Với tôi thì tôi lại nghĩ thế này.
Rõ ràng nếu mà so đồng tiền.
Thì nó cao hơn thật.
Thế nhưng có thể là tôi làm ở Việt Nam thì.
Một năm tôi có thể là.
Nếu đi một mình tôi đi ra nước ngoài.
Thì một năm tôi hơn tỷ.
Thế nhưng nếu tôi làm ở Việt Nam.
Thì tôi cũng có thể là nó non 1 tỷ.
Thế nhưng tôi nghĩ là ngược lại là.
Những cái giá trị của sản phẩm tôi làm được ra.
Thì mọi người Việt Nam.
Mà cho người Việt Nam.
Mà người Việt Nam thì rất đang cần.
Mà mình rất là quý mến gần gũi bà con.
Từ những cái xuất phát.
Từ thực tế của mình đã bị thua lỗ.
Cho nên mình thấy những cái cần của bà con.
Là mình không nên bỏ qua.
Thế mà trong khi đó là cái sự được đồng tiền.
Như là cái sự được bà con quý mến.
Đấy mới là những cái mà.
Níu kéo mà tôi quyết định là ở lại Việt Nam.
Chứ tôi cũng không bước chân đi.
Chứ thực sự là kể ra câu chuyện đấy thì.
Rất nhiều người nói là tôi lên đi.
Thế nhưng với tôi thì tôi lại nghĩ rằng.
Đấy vẫn là chỉ về một phần của cuộc sống thôi.
Chứ còn cuộc sống thì nó phải có ý nghĩa.
Cũng như là bây giờ tôi làm ra được những sản phẩm.
Mọi người Việt Nam đón nhận tôi.
Thì công nhận ở đây đấy là ông hát.
Chứ còn tôi sang kia tôi có làm 100 sản phẩm.
Thì chả ai biết đến tôi cả.
Mà chỉ có mỗi mình tôi được đồng tiền tôi cầm về.
Đấy là những cái mà tôi nghĩ rằng là.
Không thể đánh đổi bằng cái đồng tiền được.
Thuận vợ thuận chồng, tát biển đông cũng cạn.
Chị Nguyễn Thị Toan, vợ anh Phạm Văn Hát cho biết.
Mặc dù trải qua rất nhiều khó khăn.
Nhưng chị luôn sát cánh bên anh.
Cùng anh xây đắp nên những thành công như ngày hôm nay.
Đến lúc đấy thì thôi bảo là thôi thì.
Lợ mình chịu, ăn mình hưởng, được mình hưởng.
Thì là cũng muốn là hai vợ chồng.
Cũng gọi là kề vai sát cánh.
Vượt qua cái lúc khó khăn.
Được cái ngày hôm nay là thực sự là.
Cũng không biết bao nhiêu cái giá phải trả.
Thì đến bây giờ thì thực sự là.
Cũng con người nó cũng khách hàng.
Với lại đến bản thân mình.
Là cũng tự tin.
Khách hàng uy tín là.
Đối với mình là người ta gọi là đáp yêu cầu là.
Tin cậy mình.
Đến bây giờ thì chúng tôi là thực sự là.
Cũng vượt qua những cái khổ rồi.
Thì là đến ngày hôm nay chúng tôi rất là yên tâm.
Những nhà sáng chế không bằng cấp.
Mà người dân vẫn yêu mến gọi là nhà sáng chế nông dân.
Như anh Tạ Đình Huy.
Hay anh Phạm Văn Hát.
Chỉ là hai trong số rất nhiều nông dân trong khắp.
Cả nước dù không được đào tạo qua trường.
Lớp nhưng bằng niềm đam mê.
Cần cù chịu khó.
Đã sáng tạo nên nhiều sản phẩm có ích.
Phục vụ thiết thực cho cuộc sống của người nông dân.
Có được những thành công ấy.
Trước tiên là dựa vào chính sự nỗ lực.
Của bản thân những người nông dân như anh Huy.
Bên cạnh đó là sự động viên của gia đình.
Sự hỗ trợ của các cơ quan, ban ngành có liên quan.
Mà trong đó đặc biệt là.
Hội nông dân tại các địa phương.
Đã góp phần thay đổi quan niệm.
Suy nghĩ về người nông dân.
Nhất là trước cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đang có tác động tích cực đến đời sống.
Của mọi tầng lớp nhân dân như hiện nay.
Những hình ảnh mà chúng ta đã nhìn thấy.
Trong quá khứ có thể được máy tính.
Tái hiện tự động, đó không phải là chuyện.
Trong phim khoa học viễn tưởng.
Khi mới đây, các nhà khoa học thần kinh.
Ở Canada đã lần đầu tiên tái tạo thành công.
Hình ảnh mà các tình nguyện viên đã nhìn qua.
Bằng cách phân tích hoạt động não.
Dựa trên điện não đồ.
Trong nghiên cứu do trường đại học.
Toronto Scarborough tiến hành.
Các nhà khoa học đã cho nhóm tình nguyện viên.
Mang thiết bị đo điện não đồ EEG.
Rồi xem một số hình ảnh gương mặt.
Trên màn hình máy tính.
Trong ý thức của từng người, những hình ảnh dần được tái tạo.
Bằng kỹ thuật số nhờ sử dụng công nghệ học máy.
Kết hợp hoạt động của não với những đặc điểm.
Cụ thể trên khuôn mặt.
Khuôn mặt mà các tình nguyện viên được cho quan sát.
Đã được tái tạo lại một cách chính xác tới mức.
Những người tham gia thử nghiệm phải ngạc nhiên.
Điều thú vị nhất là ở chỗ.
Không phải chúng ta tái tạo lại các hình vuông.
Và hình tam giác.
Mà là những bức ảnh thật sự về khuôn mặt của một người.
Và trên đó gồm có rất nhiều các chi tiết hình ảnh tinh tế.
Khi chúng ta nhìn thấy thứ gì.
Não sẽ sinh ra ấn tượng về vật đó.
Đến nay, chúng ta đã có thể ghi lại những ấn tượng này.
Bằng máy EEG.
Để có thể hình dung trực tiếp.
Về quá trình hoạt động.
Của não bộ.
Thông qua phương pháp điện não đồ.
Chúng ta có thể nhìn thấy cực kỳ chi tiết.
Quá trình phát triển sự nhận thức.
Về một khuôn mặt trong bộ não.
Và nhóm nghiên cứu đã có thể nắm bắt được nhận thức nó.
Bằng cách sử dụng điện não đồ.
Để thu được sự minh họa trực tiếp.
Về những gì đang diễn ra ở não bộ.
Trong quá trình này.
Hình ảnh cộng hưởng từ chức năng fMRI.
Chụp lại hoạt động với thang thời gian là vài giây.
Nhưng phương pháp điện não đồ EEG này.
Lại có thể chụp lại hoạt động với thang thời gian là mili giây.
Nhờ đó độ chính xác và chi tiết.
Tăng lên hàng nghìn lần.
Nhờ thiết bị này.
Các nhà nghiên cứu đã có thể ghi lại.
Cụ thể cuộc kiểm tra về trí tuệ nhân tạo.
Vì chúng được hiển thị trong các hình ảnh.
Về các khuôn mặt.
Sau đó, một phần mềm được thiết kế đặc biệt.
Đã được dùng để tái tạo hình ảnh kỹ thuật số.
Từ các thông tin nhận được.
Theo đánh giá của giáo sư Nestor.
Loài người sẽ có thể giao tiếp với nhau.
Bằng ý nghĩ vào khoảng năm 2050.
Nhờ đó, phương pháp này có thể hỗ trợ.
Người câm giao tiếp.
Không dừng lại ở đó.
Phương pháp này sẽ giúp tái hiện hình ảnh.
Trong đầu của nhân chứng.
Nhằm giúp các nhân chứng hỗ trợ cảnh sát.
Nhận dạng nghi phạm.
Và làm thay đổi hẳn phương pháp điều tra tội phạm.
Trong tương lai.
Các nhà nghiên cứu sẽ mở rộng sang hướng.
Tạo dựng hình ảnh khuôn mặt.
Tái hiện ký ức.
Hoặc hình ảnh hóa những sự vật, hiện tượng.
Mà người nhìn nhìn thấy.
Nhưng không có cơ hội lưu lại hình ảnh của chúng.
Bằng máy ảnh.
Hiện nhóm nghiên cứu đang hợp tác.
Với một công ty khởi nghiệp.
Chuyên sản xuất thiết bị đo điện não đồ.
Không dây để mở rộng phạm vi ứng dụng.
Mới đây, mẫu ô tô bay thể thao.
Của một nhà sáng chế người Philippines.
Đã bay thử nghiệm thành công.
Trước ánh mắt thán phục của hàng trăm người.
Mẫu ô tô bay mới này được kỳ vọng.
Sẽ là phương tiện di chuyển lý tưởng trong tương lai.
Góp phần giảm thiểu tình trạng tắc đường nghiêm trọng.
Tại nhiều thành phố lớn.
Bay cao được 6,1 m.
Với vận tốc lên tới 60 km trên giờ.
Mẫu ô tô bay thể thao này.
Có tên gọi Concepto Millennia.
Được gắn 16 động cơ vận hành.
Và sử dụng nguyên lý bay như các flycam.
Với nhiều cánh quạt gắn xung quanh.
Tạo lực đẩy cho ô tô bay lên khỏi mặt đất.
Bạn chỉ việc bấm nút.
Và chiếc ô tô sẽ tự bay lên.
Và đẩy cần điều khiển về trước và sau.
Để di chuyển.
Chiếc ô tô bay này rất dễ sử dụng.
Đó là lý do vì sao tôi nói rằng.
Nó có rất nhiều tiềm năng phát triển trong tương lai.
Hiện công ty SAED của Australia.
Đã hợp tác với anh Mendiola.
Để phát triển mẫu ô tô bay thể thao này.
Với hy vọng sớm đưa sản phẩm này ra các thị trường lớn.
Như Australia, châu Âu và Hồng Kông.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.